Trẻ em, bạo loạn. Theo đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho biết đã bổ sung quy định không đề nghị đặc xá đối với người bị kết án các tội như phản bội Tổ quốc, gián điệp, bạo loạn, khủng bố, phá hoại hòa bình, tội phạm chiến tranh vào luật dự thảo đặc xá sửa đổi.
Chi tiết quý vị và các bạn đón đọc trên trang 3 báo Tuổi Trẻ.
Những ngày qua, cảnh hàng trăm người dân xuống xe máy dắt bộ đi ngược chiều bất chấp sự có mặt của lực lượng cảnh sát giao thông.
Tại một đoạn vỉa hè phố Tố Hữu, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội gây xôn xao dư luận.
Báo Lao động lý giải nguyên nhân của việc này qua bài viết từ chuyện người dân dắt xe máy đi ngược trên vỉa hè tại Hà Nội.
Có lỗi từ quy hoạch và bất cập của buýt nhanh BRT.
Bài báo dẫn chứng ý kiến một số người dân. Theo những ý kiến này thì không ai muốn dắt bộ ngược chiều như vậy.
Nhưng việc phân làn và lối rẽ quá phi lý khiến người dân phải đi tắt.
Biết là đi ngược chiều như vậy là sai, nhưng chỉ mất 5 phút, còn đi đúng đường nhà nước thì mất khoảng 30 phút.
Trong khi đó, nhiều người dân mong muốn lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Nên thị sát vào giờ cao điểm trên tuyến đường này để thấy BRT cản trở giao thông thế nào.
Nếu người dân chấp hành đúng quy định, tức là vẫn phải nhường cho BRT.
Thì phải mất cả tiếng đồng hồ mới đi qua được đoạn đường 1 đến 2 cây số.
Cũng liên quan đến vấn đề này, mục chào buổi sáng báo Thanh Niên hôm nay có bài viết Đúng sai lẫn lộn.
Hình ảnh dắt xe ngược chiều đối phó cảnh sát giao thông cho thấy một thực tế.
Là người dân thường tìm những cách để đối phó với các khuôn khổ pháp lý được đặt ra để điều chỉnh trật tự xã hội.
Nhưng song song với chuyện đối phó ấy, chắc chắn sẽ là những chuyện thiếu ý thức về trách nhiệm xã hội.
Trong trường hợp này là trách nhiệm tham gia giao thông văn minh, tôn trọng lợi ích chung của cộng đồng.
Tuy nhiên, nếu thật sự muốn tìm ra lời giải cho những hành xử như câu chuyện dắt xe ngược đường này.
Thì không thể không tìm về những vấn đề căn nguyên nằm trong trách nhiệm của nhà chức trách về quản lý đô thị và giao thông nội đô.
Trong khi đó, với những sai phạm tại dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết đáng chú ý, có chính sách giải quyết quyền lợi người dân Thủ Thiêm.
Tại buổi đối thoại với người dân bị ảnh hưởng bởi quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm diễn ra vào ngày 7 tháng 11.
Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong khẳng định.
Tôi cam kết sẽ làm hết sức mình, hết trách nhiệm vì lợi ích chính đáng của người dân Thủ Thiêm.
Và có chính sách đền bù để giải quyết thiệt hại cho người dân.
Những quyền lợi đó là gì và khi nào những khiếu kiện liên quan đến khu đô thị mới Thủ Thiêm mới được giải quyết dứt điểm?
Quý vị và các bạn đón đọc trên trang 2 báo Sài Gòn Giải Phóng.
Nhiều báo số ra ngày hôm nay đăng tin về việc thành phố Hà Nội sẽ tổ chức giải đua xe công thức 1 vào năm 2020.
Báo Hà Nội Mới có bài viết trao quyền đăng cai giải đua ô tô công thức 1 trong vòng 10 năm cho thành phố Hà Nội.
Giải đua ô tô công thức 1 tại Hà Nội có nhiều điểm khác biệt so với các chặng đường còn lại ở bốn châu lục.
Đó là đường đua dài hơn 5.
Km với 22 khúc cua, tốc độ có thể lên tới 300 km một giờ.
Đặc biệt, giải đua ô tô công thức 1 tại Hà Nội, Việt Nam được thực hiện dưới phương thức xã hội hóa 100%.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.